Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa có quyết định đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 4 bị cáo xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An.
Các đối tượng gồm Lê Tùng Vân 91 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên 29 tuổi và Lê Thanh Trùng Dương 27 tuổi.
Đây là những bị can có liên quan trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân xảy ra tại Thiền Am bên bờ vũ trụ hay còn gọi là Tịnh Thất Bồng Lai.